Trong thời gian qua, hoạt động kinh doanh khai thác cát sỏi trên địa bàn tỉnh Yên Bái còn tồn tại nhiều bất cập.
Để chấn chỉnh lại hoạt động này, UBND tỉnh Yên Bái vừa yêu cầu một số sở ngành liên quan.
Ubnd các huyện, thành phố, thị xã, các tổ chức cá nhân hoạt động khoáng sản, cát sỏi.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước về khoáng sản cát sỏi trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, các sở ngành địa phương tăng cường công tác phối hợp, nghiêm túc thực hiện quy định.
Về quản lý hoạt động khoáng sản, chấn chỉnh, khắc phục những hạn chế yếu kém.
Đồng thời kiên quyết xử lý trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan quản lý nhà nước có liên quan.
Người đứng đầu chính quyền địa phương các cấp khi thiếu trách nhiệm để xảy ra hoạt động khai thác cát sỏi trái phép.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Yên Bái cần tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý vi phạm.
Nhất là đối với những đơn vị vi phạm nhiều lần hoặc cố tình không thực hiện các biện pháp khắc phục hậu quả vi phạm.
Kiểm tra cụ thể, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân khai thác cát sỏi trên sông Hồng, sông Chảy.
Gây mất an toàn giao thông, xói mòn, sạt lở bờ sông, ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của nhân dân.